Thưa quý vị và các bạn, những ngày cận Tết thì ai ai cũng cố gắng hoàn thành nốt công việc để về vui vẻ sum họp với gia đình, hướng về một cái Tết an nhiên trọn vẹn.
Thế nhưng vào chính thời điểm này, các cán bộ chiến sĩ công an lại đang bước vào cao điểm với những nhiệm vụ và trọng trách nặng nề hơn, áp lực hơn.
Dẫu biết rằng đã đứng vào hàng ngũ, mang trên mình sắc phục công an thì việc đón Tết xa nhà, phục vụ nhân dân là trách nhiệm, là nghĩa vụ.
Thế nhưng vào thời khắc thiêng liêng chuyển giao đất trời, nhìn các gia đình quây quần sum họp cũng ít nhiều khiến các cán bộ chiến sĩ chạnh lòng.
Và ngay sau đây, chúng tôi mời quý vị đến với câu chuyện của một gia đình mà ở đó thì không chỉ có một chiến sĩ mà cả hai vợ chồng đều phải gác lại niềm vui riêng vì một cái Tết thật sự bình yên cho nhân dân.
Tết đến xuân về thì ai cũng mong muốn được đoàn tụ, được sum họp bên gia đình.

Thì khi Tết càng đến gần thì nhiệm vụ và trách nhiệm càng lớn.
Phải lo chu toàn công việc chuẩn bị Tết của gia đình, rồi Tết của ông bà hai bên nội ngoại, rồi cùng với anh em sắm Tết ở cơ quan.
Thì tôi vẫn còn tham gia trực chỉ huy chiến đấu như các đồng nghiệp nam.
Tuy nhiên thì là chiến sĩ công an nhân dân, tôi luôn xác định được nhiệm vụ của mình là đảm bảo an toàn về an ninh trật tự.
Đặc biệt là trong những ngày lễ Tết nên là tôi luôn trong cái tâm thế.
Sẵn sàng trực và ứng trực, sẵn sàng nhận nhiệm vụ bất kể ngày hay đêm vì sự bình yên để nhân dân được vui xuân đón Tết.
Thế thì hai vợ chồng là cùng lực lượng, thực ra là cái thời gian dành cho gia đình là cũng rất là ít.
Đêm 30 Tết là thường xuyên là vợ chồng tôi là phải trực, thế thì thường xuyên là hai cháu phải ở nhà một mình.
Hai vợ chồng thường xuyên là tâm sự với nhau, là thôi thì cũng san sẻ vì cái công việc đặc thù.
Như thế thì hai vợ chồng phải cố gắng.
Thế còn cũng nhiều năm như thế rồi cho nên là được cái là các cháu cũng quen và cũng biết cách tự lập.
Cho nên là vợ chồng tôi cũng an tâm một phần nào.
Tranh thủ thời gian được nghỉ để sắm sửa chuẩn bị Tết cùng con cái, vợ chồng Trung tá Cúc lại lên đường vào đơn vị.
Trên phố núi, không khí xuân chào đón năm mới đã tràn ngập.
Và để giữ vững an ninh chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội cho những ngày Tết này.
Từ cách đây nhiều ngày, lực lượng công an thị trấn Hát Lót, nơi Trung tá Cúc công tác, đã đồng loạt ra quân.
Nỗ lực triển khai các biện pháp, kiên quyết đấu tranh với các loại tội phạm.
Chiều cuối năm, khi các gia đình tất tả chuẩn bị những công đoạn cuối cùng.

Chiến sĩ công an thị trấn Hát Lót vẫn dành thời gian để thăm hỏi ngày Tết.
Kết hợp tuyên truyền, vận động, đảm bảo an ninh trật tự.
Cùng người dân trò chuyện, cùng gói những bánh chưng xanh.
Cái Tết cũng vì thế mà thêm gắn kết nghĩa tình.
tết đến xuân về bình yên của người dân là hạnh phúc của người chiến sĩ
Rất tin tưởng và thoải mái tư tưởng để đón Tết. Tết đến xuân về, bình yên của người dân là hạnh phúc của người chiến sĩ. Vâng thưa quý vị, với những người chiến sĩ công an nhân dân, Tết là trực chiến, sẵn sàng lên đường khi có nhiệm vụ. Bởi vậy mà những cái
tết đến xuân về bình yên của người chiến sĩ
tết đến xuân về bình yên của người chiến sĩ
Sát cơ động Bộ Công an. Sẵn sàng lên đường làm nhiệm vụ khi nhận được lệnh điều động của cấp trên, dù trong bất kỳ hoàn cảnh nào.
Lãnh đạo Bộ Công an cũng như Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động thì đơn vị chúng tôi phải đảm bảo quân số là 70% quân số.
Ứng trực sẵn sàng ra quân thực hiện nhiệm vụ theo yêu cầu của cấp trên.
Do vậy là chúng tôi đã phải chia thành 3 kíp trực.

Còn để làm công tác ứng trực, còn 30% quân số là sẽ luân phiên nhau để nghỉ ngơi về với gia đình cũng như là giải quyết công việc cá nhân.
Còn quân số đảm bảo đây thì chúng tôi để cho cán bộ chiến sĩ yên tâm tư tưởng công tác.
Cũng như là sẵn sàng ra quân thực hiện nhiệm vụ theo yêu cầu của lãnh đạo các cấp.
Thì chúng tôi đã tổ chức nhiều cái hoạt động để hoàn thành cái nhiệm vụ này.
Vì nhiệm vụ thiêng liêng cao cả, những cán bộ, chiến sĩ đặc nhiệm phải đón Tết xa nhà.
Tuy nhiên, không vì vậy mà ngày Tết của họ kém phần vui vẻ.
Trong phòng đón xuân của đơn vị cơ sở có đầy đủ hương vị truyền thống của ngày Tết.
Từ cành đào đến mâm ngũ quả trên bàn thờ đều do các chiến sĩ tự tay bài trí.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Đảng ủy thì Ban Chấp hành Đoàn Thanh niên cũng đã chủ động xây dựng.
Nghiên cứu xây dựng, tổ chức các hoạt động, đặc biệt là các hoạt động văn hóa văn nghệ.
Thể thao, động viên tinh thần cho cán bộ chiến sĩ và đoàn viên thanh niên thì tập trung vào các nội dung.
Thi bó tường, trang trí thuyết trình mẫu quả.
Gói bánh chưng, các trò chơi tập thể, trò chơi dân gian.
Nhằm huy động tối đa đoàn viên thanh niên tham gia.
Và tạo cái khí thế vui tươi trong ứng trực cũng như là đón vui xuân đón Tết.
Tết của những người lính trẻ lần đầu tiên xa nhà.
Nỗi nhớ đã quyện vào niềm vui và trách nhiệm lớn lao.
Dù gian khó, thử thách, nhưng trên khuôn mặt họ vẫn luôn rạng ngời nụ cười hạnh phúc.
Bởi sức trẻ của những người lính đã và đang cùng xã hội dệt nên những mùa xuân đầy sức sống. Lần đầu tiên ăn Tết xa nhà thì cũng có nhiều cảm xúc, như là nhớ nhà, nhớ gia đình ạ. Đơn vị thì có các anh các chị đồng đội cũng cùng có bánh chưng và nó cũng không khí ấm cúng ạ. Cũng cùng nhau chia sẻ những cái công việc tại ở đơn vị. Cũng năm đầu tiên đón Tết tại đơn vị thì mình cũng.
Cảm thấy là nhớ gia đình, nó cũng để lại cho tôi là những cái kỷ niệm rất là đẹp, rất là đáng nhớ.
Thưa quý vị và các bạn, vào những ngày này, rất nhiều điểm dừng chân đã được lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Điện Biên thành lập trên các tuyến quốc lộ.
Điều đặc biệt ở các điểm dừng chân này đó là không phải để kiểm soát xử phạt mà là để trao gửi yêu thương.
Những phần quà tuy nhỏ là chai nước, hộp sữa hay chiếc bánh mì.
Nhưng cũng đã sửa ấm quãng đường dài của nhiều lao động khó khăn.
Trên hành trình về quê sum họp.
Giờ trưa ngày 28 Tết Nguyên đán Quý Mão.
Lượng phương tiện di chuyển trên tuyến quốc lộ 279 đoạn qua địa phận huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên vẫn không ngừng gia tăng.
Đa số họ là người dân đi làm ăn xa ngoại tỉnh, sinh viên về quê đón Tết với gia đình.
Nhận những món quà bất ngờ từ lực lượng cảnh sát giao thông, những người đi đường cảm thấy ấm lòng hơn.
Hôm nay em đang trên đường về quê ăn Tết ạ.
Thì em có gặp lực lượng cảnh sát giao thông.
Đi trên đường thì các anh rất nhiệt tình, có.
Có mời và chào bọn em là có cho bọn em nước này và sữa.
Thì bọn em rất cảm ơn các anh ạ. Các anh rất là nhiệt tình.
Những suất quà đơn giản chỉ là hộp sữa, chai nước, cái bánh mì.
Nhưng đây là tình cảm của các cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Tự bỏ tiền túi mua sắm tặng người dân.
Với mong muốn hỗ trợ, tiếp sức cho người dân trên đường về ăn Tết đoàn viên cùng gia đình.
Phòng Cảnh sát giao thông Công an tỉnh Điện Biên.
Ngoài việc tiến hành tuyên truyền luật giao thông đường bộ.
Tuần tra kiểm soát, phát hiện và xử lý vi phạm.
Thì kết hợp với hỗ trợ bà con trên đường về quê ăn Tết.
Bằng những cái phần quà nhỏ nhưng mà có ý nghĩa.
Trên khắp các nẻo đường thì người dân đã bắt đầu di chuyển về quê ăn Tết.
Có rất nhiều người đi lại làm ăn ở các tỉnh ở xa về bằng xe khách, xe máy.
Nhìn họ rất.
Thương và vất vả.
Cho nên là lực lượng cảnh sát giao thông đã chỉ đạo các đội trạm.
Mua nước ngọt, bánh kẹo, kể cả gói bim bim cho các cháu nhỏ. Tuy cái nhiều.
Tuy không nhiều nhưng số lượng phát quà cho bà con không nhiều.
Nhưng là cũng mong rằng giúp đỡ được một phần nào cho bà con khi đi đường.
Những món quà Tết ấm lòng trên đường về đón Tết đoàn viên.
Mà lực lượng cảnh sát giao thông công.
Tỉnh Điện Biên dành tặng cho người dân.
Đã tô thêm hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Giúp cho những cung đường mùa xuân trở nên an toàn và ấm tình người hơn.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 12 đối tượng đều là đăng kiểm viên của trung tâm đăng kiểm 6005D.
Ở phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Để tiếp tục điều tra về hành vi đưa hối lộ và nhận hối lộ.
Các đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Gồm Nguyễn Ngọc Minh, giám đốc trung tâm, 9 đăng kiểm viên của trung tâm.
Và hai tài xế của trung tâm đăng kiểm 6005D.
Theo điều tra, từ năm 2017 đến nay, Nguyễn Ngọc Minh đã chỉ đạo.
Các đăng kiểm viên chủ động gợi ý yêu cầu các chủ phương tiện đến đăng kiểm.
Trung chi tiền từ 100 đến 400 nghìn đồng để được bỏ qua các lỗi.
Trước đó, ngày 18 tháng 1.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cũng đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 11 đối tượng gồm đăng kiểm viên, nhân viên đăng kiểm.
Thuộc trung tâm đăng kiểm 6004D ở phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Trong ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Toàn quốc đã xảy ra 25 vụ tai nạn giao thông, làm chết 14 người, bị thương 17 người.
Công an các địa phương đã kiểm tra phát hiện xử lý gần 4.700.
trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 11 tỷ đồng, tạm giữ 145 xe ô tô.
Hơn 1.600 xe mô tô, 12 phương tiện khác, tước 1.100 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó xử lý gần 1.400 trường hợp vi phạm nồng độ cồn. So với cùng kỳ năm ngoái.
Tăng gần 1.100 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, tăng hơn
Các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc thuộc Cục Cảnh sát Giao thông.
Phát hiện lập biên bản 47 trường hợp, phạt tiền gần 200 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 22 trường hợp, tạm giữ 3 trường hợp.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn 2 trường hợp, vi phạm tốc độ 19 trường hợp.
Theo Tổng Công ty Điện lực Hà Nội, Tết Nguyên đán là thời điểm các phụ tải sinh hoạt.
Kinh doanh dịch vụ tăng mạnh, đặc biệt là vào chiều và tối đêm giao thừa.
Dễ gây quá tải lưới điện.
Do đó, để đảm bảo hành lang lưới điện trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão.
2023, EVN Hà Nội đưa ra khuyến nghị nhân dân thủ đô không bán.
Các loại pháo hoa, pháo giấy có tráng kim, thả đèn trời, thả diều.
Đồ chơi, thiết bị bay tại các khu vực có đường dây, thiết bị lưới điện và chạm điện.
Không lạm dụng cột điện, chạm điện làm hàng quán và các hình thức kinh doanh.
Không đốt vàng mã, đốt rác gần hành lang công trình điện.
Với nhu cầu điện tăng cao, khách hàng nên sử dụng điện tiết kiệm.
Bằng cách tắt bớt những thiết bị điện không cần thiết.
Không sử dụng nhiều độ dùng điện cùng một lúc để tránh quá tải lưới điện.
Đồng thời đề phòng các nguy cơ gây cháy nổ lưới điện trong gia đình, trạm điện và khu trung cư.
Thưa quý vị, với mỗi người dân Việt Nam, bữa cơm sum họp chiều cuối năm.
Luôn mang ý nghĩa đặc biệt.
Nó không chỉ là bữa cơm như những ngày bình thường.
Mà nó còn mang ý nghĩa đoàn viên sum họp của các thành viên trong gia đình.
Sau những tháng ngày vất vả với những bộn bề lo toan cuộc sống.
Những bữa cơm chiều cuối năm không cần quá thịnh soạn, sang trọng.
Chỉ cần một vài món chính đặc trưng của ngày Tết như bánh chưng, dưa hành.
Hay là những đặc sản vùng miền cũng làm nên sự ấm cúng đến lạ thường.
Bốn thế hệ, khoảng cách tuổi tác có thể cách xa nhau.
Sinh sống và làm việc ở nhiều vùng miền, nhưng chiều cuối năm.
Mỗi người đều gác lại những việc riêng để chuẩn bị cho mâm cơm sum họp.
Ai cũng vui, vừa làm vừa kể cho nhau nghe những điều đã đạt được trong năm cũ.
Kỳ vọng ở năm mới.
Hai bà cháu, người già, trẻ nhỏ.
Bà kể cho cháu truyền thống gia đình, đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Con cháu khoe bà thành tích học.
Tập. Tôi cũng rất là phấn khởi được các cháu học hành.
Coi là đứa nào cũng học giỏi, không có đứa nào không, tất cả ngoan ngoãn.
Với mỗi người Việt, bữa cơm sum họp chiều cuối năm mang ý nghĩa đặc biệt.
Bởi nó mang ý nghĩa đoàn viên, sum họp của các thành viên trong gia đình.
Sau những tháng ngày vất vả với những bộn bề lo toan cuộc sống.
Có thể không quá thịnh soạn, sang trọng.
Chỉ cần một vài món chính đặc trưng của ngày Tết.
Như bánh chưng, dưa hành hay những đặc sản vùng miền.
Dù không phải nghi lễ ngày Tết.
Song đó là phong tục của người dân Việt Nam đã in đậm trong tâm trí nhiều thế hệ.
Và trở thành sợi dây liên kết chặt chẽ giữa các thành viên trong gia đình.
Mỗi khi Tết đến xuân về.
Chúng tôi thì nếu như không có con cháu về.
Thì ngày Tết vắng đi một nửa.
Thế cho nên là.
Những ngày nghỉ của quy định của nhà nước.
Thì các cháu nó về.
Thế và những ngày cũng là ngày giáp Tết.
Thì rộn rã lắm, vui vẻ lắm, háo hức lắm.
Thế là tưng bừng chuẩn bị cho những ngày Tết đoàn viên thật là ấm áp vui vẻ.
Trong bối cảnh công nghiệp hóa.
Hội nhập quốc tế hoạt động mạnh mẽ như hiện nay.
Gia đình Việt Nam cũng đang chịu tác động nhiều chiều.
mạnh mẽ, phức tạp.
Dẫn tới những thay đổi nhanh chóng.
Về cấu trúc, quy mô, chức năng của gia đình.
Vậy nên duy trì bữa cơm chiều cuối năm.
Trở thành phong tục tốt đẹp cho việc xây dựng văn hóa gia đình.
Trong bối cảnh kinh tế thị trường và toàn cầu hóa.
Đang đối mặt với không ít khó khăn, thách thức.
Những lời răn dạy của ông bà.
Hay những truyền thống tốt đẹp của gia đình.
Cũng là nhịp cầu nối dài các truyền thống tốt đẹp.
Kết luận của Tổng Bí thư tại Hội nghị Văn hóa Toàn quốc.
Về bảo vệ và phát huy các giá trị văn hóa của dân tộc.
Và đặc biệt là nghị quyết Đại hội Đảng 13.
Cũng như là chương trình 06 của Thành ủy Hà Nội.
Và nghị quyết 09 của Thành ủy về phát triển công nghiệp văn hóa.
Chính vì vậy mà chúng tôi lấy tư duy là lấy văn hóa làm nền tảng.
Là tài nguyên để phát triển kinh tế.
Trong đó đặc biệt là kinh tế du lịch.
Và sự kiện mà chúng tôi tổ chức Tết làng Việt.
Ở làng cổ Đường Lâm.
Cũng là một trong những sự kiện mà chúng tôi hướng tới.
Là quảng bá du lịch quốc tế.
Phong tục thì về cơ bản.
Tôi cho là những phong tục nó mang ý nghĩa tốt đẹp.
Hay là cái ý nghĩa nhân văn, ý nghĩa đạo đức.
Thậm chí cả ý nghĩa kinh tế nữa.
Thế thì đấy là những cái ý nghĩa tốt đẹp như vậy.
Thế thì rõ ràng là nếu chúng ta giữ được cái phong tục truyền thống.
Có thể có những cái phong tục mà nó không còn phù hợp nữa.
Thì chúng ta gạt bỏ nó đi.
Còn những phong tục tốt đẹp thì chúng ta giữ để cho làm gì?
Trước hết là phong tục nó.
Nó gắn với cái tinh thần đã.
Nó gắn với cái truyền thống.
Nó gắn cái ý nghĩa nhân sinh giáo dục con người là chính.